Nhằm giải quyết tình trạng này, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội bố trí thêm bãi đỗ xe tại chốt kiểm dịch để giải quyết xe không chiếm dụng lòng đường trong quá trình làm thủ tục qua chốt kiểm dịch.
Bởi việc thực hiện xét nghiệm COVID-19 bắt buộc phải theo phương thức real time PCR để có thể đủ điều kiện.
Trong quá trình đó, lái xe buộc phải chờ đủ thời gian.
Phương tiện vì thế cũng chiếm diện tích lòng đường. Khi hoàn tất thời gian thực.
Xét nghiệm mới được đi qua các chốt kiểm dịch.
Bên cạnh đó, cũng cần chủ động bố trí điểm đỗ xe trong trường hợp các tài xế có dấu hiệu nhiễm bệnh buộc phải cách ly y tế.
Các chuyên gia giao thông nhận định phương án này là hoàn toàn phù hợp vì chúng ta không thiếu quỹ đất xung quanh các đầu mối giao thông lớn.
Về bản chất, nó đã được tính toán đến từ khi xây dựng.
Tuy nhiên vẫn cần cân nhắc việc tổ chức hoạt động tại các bãi xe này.
Để mà có những khoảng trống giữa các.
Công trình hạ tầng đô thị là một cái điều kiện tất yếu chứ không phải là chỉ để giảm đỗ xe trong lúc này.
Không phải là chỉ có dịch bệnh đâu mà ngay cả hỏa hoạn, ngay cả động đất, ngay cả những cái tình huống cứu hộ cứu nạn.
Thì tất cả những cái khu vực mà dân cư hay là những cái đầu mối giao thông lớn đều phải có những cái không gian để mà đề phòng, ứng cứu trong những tình huống rủi ro.
Bình thường thì có thể đấy là những công viên, đấy là những sân bóng, đấy là những các cái không gian cây xanh.
mục tiêu của bãi xe
Bãi xe là tập kết được các loại xe.
Thế còn mục tiêu của cái việc mà phân tách ra để mà xét nghiệm thì chúng ta biết rằng là thay vì tập trung thì chúng ta phân tán.
Do vậy là có thể xe tập trung nhưng người phải phân tán để mà làm sao cái môi trường lan truyền dịch bệnh được thấp nhất.
Xảy ra tình trạng tiến thì không được, quay về thì cũng không xong.
Vậy thì họ đành phải ăn trực nằm chờ để hoàn thiện các giấy tờ thủ tục hoặc là chờ xét nghiệm. Thì.
Một mặt là rất cần cơ quan quản lý có những cái ứng phó linh hoạt, xây dựng gấp những cái lán trại dừng nghỉ để cho tài xế có thể sinh hoạt một cách vệ sinh an toàn.
Mặt khác thì cũng cần phải thấy được vấn đề đó và có biện pháp để sao cho các hoạt động xét nghiệm cũng như là cấp giấy phép thông hành nó được nhanh chóng hơn, thuận tiện hơn ngay tại vị trí.
Các chuyên gia cũng đánh giá, việc có những bãi xe để tập kết phương tiện trước khi vào chốt sẽ nâng cao được năng lực thông hành qua chốt, cũng như việc kiểm tra hàng hóa, xét nghiệm dịch bệnh cũng được chặt chẽ hơn.
Quay trở lại với nội dung chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình, Ngày toàn dân phòng chống tội phạm.
quý vị thân mến ngay trong cả chương trình chúng tôi đã đề cập về nội dung chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình ngày toàn dân phòng chống tuệ phạm mua bán người
Có diễn biến phức tạp thì tội phạm mua bán người vẫn có sự thay đổi phương thức thủ đoạn hoạt động.
Chính vì vậy, việc phát động toàn dân cùng tham gia phòng chống loại tội phạm nguy hiểm này là rất cần thiết và mang nhiều ý nghĩa.
Vậy trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay, phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này có sự thay đổi như thế nào?
Và những khuyến cáo từ lực lượng cảnh sát hình sự gửi tới người dân là gì?
Sẽ là nội dung của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với những phân tích của Thượng tá Đinh Văn Trình, Phó trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mua bán người, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Gần 1.300 vụ, gần 1.700 đối tượng, lừa bán gần 3.000 nạn nhân là kết quả đấu tranh với loại tội phạm mua bán người tại Việt Nam của lực lượng công an Việt Nam và các lực lượng chức năng trong 5 năm từ năm 2015 đến năm
2020. Nhưng mà khi đi ra tới ngoài này, đi vào đó ở.
Thì em mới biết là nó không có giống như sự thật.
Giống như là một điểm tập kết để đưa tất cả các trẻ, trẻ sơ sinh như nhiều phụ nữ mang thai đưa qua bên Trung Quốc.
Tối thì cũng có khi đem một bé sơ sinh về đó, rồi xong rồi trưa ngày hôm sau thì lại đem bé đó đi mất.
Em làm ở trên huyện Mường La. Bà thím rủ rê em đi làm sang bên Trung Quốc.
Bà hứa hẹn gì?
Không phải là đấy em sang đi làm mà là bà ấy bán em sang bên Trung Quốc làm vợ với người ta.
Trước hết xin cảm ơn Thượng tá Đinh Văn Trình đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tội phạm mua bán người trong thời gian vừa qua?
Trong những năm gần đây thì rất nhiều những hoạt động di cư trái phép do ảnh hưởng của khủng bố, thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh và bạo lực.
rất nhiều những cái
Những cái khu vực mà có nhiều cái hoạt động diễn biến sôi động về cái tình trạng mua bán người, đặc biệt là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó là cái tiểu vùng sông Mekong và có Việt Nam là một trong những vùng mà có xảy ra mua bán người nhiều nhất.
Đặc biệt là Việt Nam chúng ta thì cơ bản là các nạn nhân là được là cái điểm xuất phát ở Việt Nam.
Nhưng đích đến thì là ở nước ngoài mà chủ yếu là sang Trung Quốc.
Sang Trung Quốc chiếm tới 75%, còn lại các vùng Campuchia, Lào và một số các vùng khác, ví dụ như châu Âu sang.
Các cái vùng Đông Nam Á khác.
Đấy là cái diễn biến tình hình thực tiễn của Việt Nam và thế giới trong cái tình hình mua bán người hiện nay.
Vâng, đồng chí có thể phân tích đâu là những nguyên nhân mà khiến cho cái tình trạng mua bán người vẫn có diễn biến phức tạp như thời gian vừa qua?
Nguyên nhân là nguyên nhân đầu tiên là nguyên nhân từ cái nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Trong đó có một số bộ phận nữa, đó là các em thanh thiếu niên mới lớn do cái sự kém rèn luyện.
Cho nên rằng là tiếp cận với những văn hóa xấu độc, với những cái tham muốn.
Không chịu lao động, không chịu học tập nhưng vẫn có muốn có cuộc sống giàu sang và ảo tưởng trong cuộc sống.
Nên bị các đối tượng này nó dụ dỗ, lừa gạt và đưa ra các cái vùng nhạy cảm.
Có cái vùng mà có các cái hoạt động về mại dâm.
Rồi các cái vùng ra khỏi đất nước để bán làm vợ, để có thể bán vào các ổ mại dâm.
Thậm chí là có cả những người đàn ông đã bị đưa ra khỏi đất nước.
Với hình thức là đưa đi lao động xuất cảnh với mức lương cao.
Khi rời khỏi đất nước thì bị các đối tượng này nó thu lại các cái giấy tờ.
Khống chế, đe dọa và bắt phải lao động ở trong những cái nông trại.
Các cơ sở bất hợp pháp ở nước ngoài.
Vâng, đồng chí có thể đưa ra những phân tích về phương thức thủ đoạn của các đối tượng mua bán người.
Đặc biệt là trong cái thời điểm mà dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp như thời gian vừa qua.
Cái phương thức thủ đoạn truyền thống của các đối tượng mua bán người.
Chủ yếu là có sự câu kết giữa người trong nước và người nước ngoài.
Thành lập các đường dây băng nhóm, rồi phân công bố trí các nhiệm vụ khác nhau ở trong nước.
Thì chủ yếu các đối tượng làm cái nhiệm vụ tiến bộ, khai thác tìm kiếm các nạn nhân.
Sau đó thì tổ chức đưa cho họ xuất cảnh, thường là xuất cảnh trái phép bằng nhiều các con đường hoặc con đường hợp pháp.
Cũng có thể có thông qua các hợp đồng lao động.
Khi xuất cảnh ra khỏi Việt Nam thì rất nhiều các hình thức khác nhau, có thể hợp pháp, có thể bất hợp pháp.
Nhưng rời khỏi đất nước thì các đối tượng này bắt đầu thực hiện.
Hành vi mua bán và nạn nhân đến lúc này mới phát hiện ra mình bị mua bán.
Ngoài ra cái thời gian gần đây do cái dịch bệnh Covid cho nên là cái việc mà các đối tượng.
Trực tiếp đi lại tiếp đón rồi là vận chuyển nạn nhân gặp nhiều khó khăn.
Các đối tượng nó dùng nhiều các thủ đoạn khác nhau để lách luật.
Cũng như là lách các hiện tượng thực tế.
Các đối tượng đã lên mạng xã hội thông qua Zalo, thông qua Facebook.
Thông qua các fanpage để tiếp cận các nạn nhân, tiếp cận các nạn nhân.
Và nhiều những cái đối tượng là dùng những cái hình ảnh giả làm công an.
Và bộ đội biên phòng ở khu vực biên giới phía Bắc.
Sau đó thì tán tỉnh dụ dỗ những nạn nhân là chủ yếu là các trẻ em.
Từ 14 đến 20 tuổi là người dân tộc Mông ở các vùng biên giới phía Bắc.
Sau đó thì tán tỉnh yêu đương và thậm chí là đe dọa.
Phải lên biên giới, xong đó chúng tổ chức cho các em tự trốn sang bên biên giới.
Và chúng đón bên kia, sau khi đón được nạn nhân thì chúng nó đưa sâu vào trong nội địa để bán.
Đồng chí có thể cho biết là trong thời gian tới.
Thì trước cái diễn biến như vậy thì chúng ta tiếp tục có những cái giải pháp như thế nào?
Đặc biệt là công tác trong hợp tác quốc tế thì sẽ có những triển khai ra sao?
Để tiếp tục đạt những hiệu quả trong công tác phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Như vừa qua.
Thì là để mà tiếp tục đấu tranh và ngăn chặn cái tội phạm này trong giai đoạn gần đây.
Thì thứ nhất là chúng ta vẫn phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Như tôi đã nói, cần phải có cái sự phối kết hợp.
Đặc biệt là phối hợp giữa các cá nhân, tổ chức và đoàn thể.
Cũng như là các cơ quan huy động tổng thể.
Các hệ thống chính trị vào cuộc.
Mà đặc biệt là với vai trò của gia đình, nhà trường.
Và các cơ quan chức năng và các tổ chức xã hội.
Thứ hai nữa là phía các cái cơ quan trực tiếp.
Làm công tác đấu tranh phòng chống tội phạm này.
Đặc biệt là lực lượng công an ở trong đó.
Cảnh sát hình sự là nòng cốt.
Thứ hai nữa là lực lượng bộ đội.
Trong đó bộ đội biên phòng.
Trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm buôn người.
Thì cần phải tổ chức các hoạt động điều tra cơ bản.
Chủ động nắm tình hình.
Xác định rõ các đường dây băng nhóm tội phạm.
Và thu thập các thông tin tài liệu.
Áp dụng biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm bắt hoạt động tội phạm.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn và triệt phá.
Thứ ba nữa là trong cái thời gian dịch Covid.
Rõ ràng tình hình tội phạm đã có nhiều những cái thay đổi.
Các đối tượng đã thay đổi về phương thức thủ đoạn.
Không trực tiếp dẫn dắt đưa các nạn nhân nữa.
Mà hướng dẫn các nạn nhân đi.
Và sử dụng các cái trang mạng xã hội.
Đây là một cái thủ đoạn mới.
Thì lực lượng chức năng cũng cần phải có thay đổi.
Có biện pháp, cách thức.
Nghiệp vụ để chúng ta đáp ứng được tình hình.
Chủ động nắm được tình hình.
cả phim mô trình
Môi trường mạng mà chúng ta muốn xử lý.
Triệt để những việc này thì rõ ràng là phải có sự chung tay.
Của các nước trong cộng đồng quốc tế.
Với các nước chúng ta đã ký.
Thì chúng ta đã ký rất nhiều các nghị định, các biên bản ghi nhớ song phương.
Đối với các nước mà chúng ta có nhiều cái quan hệ.
Đặc biệt là các nước mà chúng ta có nhiều các nạn nhân.
Bị bán ra nước ngoài.
Bên cạnh cái hiệp ước song phương.
Thì về đa phương chúng ta đã tham gia công ước quốc tế.
Từ rất sớm.
Thưa đồng chí, trước những thủ đoạn tinh vi.
Của đối tượng tội phạm mua bán người.
Thì đồng chí có đưa ra khuyến cáo như thế nào?
Đối với người dân, nhất là phụ nữ ở lứa tuổi.
Từ 15 đến 20 để tránh trở thành nạn nhân.
Của các đối tượng tội phạm mua bán người?
Thì trước hết mỗi người.
Phải nêu cao ý thức cảnh giác của mình.
Khi tiếp nhận một thông tin.
Liên quan đến một công việc.
Liên quan đến một cái địa điểm mà mình định đến.
Và tìm hiểu kỹ.
Cái nơi mình đến là ai, cái người mình đưa đi là ai.
Và nên tư vấn hỏi.
Tham vấn ở những người.
Mà mình cần hỏi. Ví dụ.
Là cha mẹ, ví dụ như là thầy cô giáo.
Nếu đang ở lứa tuổi học sinh.
Ví dụ như là cán bộ xã hội.
Ví dụ như lực lượng công an.
Khi mà thấy rằng cái việc đi ra nước ngoài.
Như thế và sẽ được tư vấn.
Và ta trước khi đi ra nó.
Tìm kiếm một công việc làm ở nước ngoài.
Thì nên nghiên cứu kỹ.
Cái đơn vị tuyển dụng đó là ai?
Cái người tuyển dụng đó, cái đơn vị đó.
Có tư cách pháp nhân hay không?
Và kiểm tra lại trên mạng xã hội.
Đặc biệt là cổng thông tin của Bộ Lao động.
Thương binh Xã hội xem cái công ty đó.
Cái đơn vị đó có được niêm yết trên danh sách.
Và có được là xếp vào cái công ty.
Mà có thể an toàn hay không?
Còn nếu mà đi ra nước ngoài.
Trước khi đi ra nước ngoài hoặc trước khi đi tìm kiếm một.
Ở nơi xa khác thì nên chuẩn bị trước.
Những cái thông tin.
Mà mình cần hỏi khi rời khỏi đất nước.
Khi anh rời khỏi đất nước thì anh không có cơ hội.
Nhỏ nữa thì tìm hiểu xem các cái thông tin.
Về số điện thoại rồi là các cái trang.
Điện tử của cơ quan ngoại giao ở nước ngoài.
Để nếu gặp khó khăn gì thì ta liên hệ với ai.
Đặc biệt là lưu ý đến.
Cái số điện thoại tổng đài 1.

Cũng lưu ý và bỏ trong túi trong nhớ.
Khi mà gặp khó khăn.
Một lần nữa xin cảm ơn Thượng tá Đinh Văn Trình.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Vâng, xin cảm ơn.